Từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 2, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế.
Buôn lậu Bộ Công an C03 đã triển khai quyết liệt các biện pháp nghiệp vụ.
Hướng dẫn hệ lực lượng trong toàn quốc phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng.
Tiến hành kiểm tra, đấu tranh xử lý 26 vụ việc liên quan đến các hành vi nêu trên.
Qua đó đã phát hiện thu giữ hơn 422.000 khẩu trang y tế các loại.
Và gần 4.000 chai dung dịch rửa tay không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.